Thủ tướng Chính phủ vừa điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn nước ngoài.
Nguồn ngân sách trung ương giai đoạn năm 2016 hai nghìn hai mươi cho 19 dự án của 13 địa phương.
Các dự án có tổng số vốn là 180 tỷ 406 triệu đồng.
Tỷ đồng từ nguồn dự phòng 10% kế hoạch đầu tư công trung hạn tại địa phương.
Và 174.717 tỷ đồng từ nguồn điều chỉnh nội bộ giữa các dự án của từng địa phương.
Theo đề xuất của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Các tỉnh điều chỉnh kế hoạch bao gồm Bắc Cạn, Yên Bái, Tuyên Quang, Sơn La, Hòa Bình, Hải Dương.
Hà Tĩnh, Quảng Trị, Phú Yên, Ninh Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An và Trà Vinh.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chịu trách nhiệm về tính chính xác của các thông tin, số liệu.
Danh mục và mức vốn của từng dự án được điều chỉnh bổ sung.
Bộ Tài chính chịu trách nhiệm kiểm soát giải ngân các dự án.